Đầu tiên của vị khán giả ở Hà Nội có tên là Phạm Hải như sau ạ.
Thưa bác sĩ, cháu đang mang thai tháng thứ 6.
Nhưng trên mặt gần đây bị nám nhiều quá, trông cháu già hẳn đi.
Cháu có nên điều trị nám khi đang mang thai không?
Cháu nghe nói để lâu khó điều trị.
Vậy xin bác sĩ tư vấn là cháu cần xử trí tình trạng nám da.
Khi mang thai thế nào để an toàn cho cả mẹ và em bé?
Xin cảm ơn bác sĩ ạ.
Câu hỏi này gửi tới thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa thưa chị.
Dạ vâng, chào bạn.
Giống như vừa nãy chúng ta đã cùng phân tích trong chương trình.
Thì cái tình trạng rám má của bạn cũng không phải là một cái tình trạng hiếm gặp.
Tuy nhiên nó có thể hết sau khi bạn sinh nở.
Cho nên là trong cái trường hợp mà bạn đang mang thai.
Thì cái quan trọng nhất là bạn tránh nắng.
Bạn ra đường bạn sẽ tránh nắng cả bằng cái phương pháp là dùng kem chống nắng.
Cũng như là mình che chắn khẩu trang, áo chống nắng đầy đủ.
Và chúng ta sẽ ăn uống thật là tốt.
Chờ đợi sinh con xong.
Và chúng ta sẽ chờ đợi cái tình trạng giảm má của chúng ta giảm đi.
Còn nếu mà bạn theo dõi cái tình trạng da má của bạn.
Sau khi sinh nó không giảm đi.
Nó rất lâu, khoảng một năm chẳng hạn.
Mà nó không hề có giảm chút nào.
Thì bạn sẽ nên đến các cái cơ sở uy tín để chúng ta khám.
Một cách cụ thể để điều trị.
Muốn hỏi thêm anh Hà rằng là.
Không biết rằng là anh có hay gặp các bà bầu đến viện của mình.
Để xin lời khuyên về việc là chữa trị nám sạm da không? Và anh thường khuyên họ như thế nào?
Cũng rất nhiều.
Thế thì cái quan trọng nhất như bác sĩ Hoa đã nói rồi.
Là cái tránh nắng rất quan trọng.
Và nghiên cứu người ta cũng đã đưa ra là.
Khi phụ nữ mang bầu.
Mà bôi kem chống nắng đầy đủ.
Nghĩa là mình sẽ sử dụng những kem chống nắng từ 30 SPF trở lên.
Thì chúng ta sẽ ngăn cản được khoảng 9% cái nám má xuất hiện ở phụ nữ có thai.
Đấy là cái vừa là chứng minh được.
Vừa là nghiên cứu người ta đưa ra lên các chị em.
Cố gắng thực hiện.
Gọi là tối đa.
Cái việc bôi kem chống nắng.
Một cái điều nữa là sẽ có một số cái chị em phụ nữ sẽ.
Vẫn đi bơi rồi các thứ.
Thì chúng ta trong những lúc đi bơi đấy chúng ta lại càng phải sử dụng những kem chống nắng.
Kem chống nắng, đặc biệt là kem chống nắng chịu nước.
Đấy, thì chúng ta sử dụng.
Chúng ta không thể nghĩ rằng là chúng ta ngồi trong nhà thì chúng ta chỉ sử dụng.
Hoặc không sử dụng hoặc là chúng ta sử dụng rất là ít, một lần một ngày chẳng hạn.
Thì chúng ta phải sử dụng.
Đến 3 lần nếu chúng ta ngồi chống.

Nếu chúng ta ra ngoài đường thì chúng ta phải sử dụng.
Cái tần suất.
Nó nhiều hơn.
Đấy, và chúng ta làm việc trong môi trường nước, chúng ta lại phải kèm thêm cả kem chống nắng chịu nước nữa.
Như vậy đấy là những cái mà mình.
Chúng tôi thường khuyên chị em phụ nữ như vậy.
Còn lại thì.
Những cái thuốc bôi hay là những biện pháp khác thì chúng ta không nên dùng ở trong những trường hợp này.
Tại vì khi mà dùng như vậy thì với tác động của hormone thì nguy cơ cái tăng sắc tố lại càng nhiều hơn.
Và như bác sĩ Hoa cũng nói rồi là chúng ta.
những cái nám đấy sau khi mà sử dụng
Khi mà sinh xong nó cũng có thể nó sẽ giảm đi.
Vì bản thân chúng ta biết là.
Ngay cả các.
Trẻ em không cần không bị nám.
Thì các cái vùng khác.
Cơ thể khi phụ nữ mang thai nó cũng tăng sắc tố.
Nó cũng thâm lại.
Và sau sinh.
Các chị em cũng tự thấy là nó.
Trở lại như.
Thời con gái.
Bình thường.